các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Tân Bình, quận 1, quận 3, quận 4, quận 12 gây mưa rào và rông.
Lượng mưa phổ biến từ 5 đến 15 mm, có nơi trên 15 mm. Trong cơn dông đề phòng gió giật mạnh, khoảng cấp 5, cấp 7, từ 8 đến 17 m trên giây.
Tại các tỉnh Nam Bộ, sáng nay mưa cũng xuất hiện ở một số khu vực các tỉnh như Kiên Giang, An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Đồng Tháp, Long An, Bình Dương, Tây Ninh, Bình Phước.
Dự báo những giờ tới mây rông tiếp tục phát triển và gây mưa rào kèm rông, sét cho các khu vực kể trên.
Sau đó mây rông xu hướng mở rộng và lan sang các khu vực lân cận khác.
Lượng mưa phổ biến từ 5 mười năm mm, có nơi trên 20 mm.
Dự báo trong ngày năm tháng 5, nắng nóng có xu hướng giảm dần về cường độ và thu hẹp về diện trên toàn khu vực Nam Bộ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi nắng nóng gay gắt, mưa rông xuất hiện nhiều hơn.
Chiều tối có mưa rào và rông ở khoảng 1 phần 2 diện tích khu vực.
Có nơi mưa vừa mưa to.
Mới đây, Tân Hoa Xã dẫn lời một quan chức của tổ chức cứu hộ Manisala cho biết.
Trong tháng 4 vừa qua, đã có hơn 50 trường hợp tử vong do sốc nhiệt ở Mandalay, miền Trung Myanmar.
Theo các nhà khoa học, biến đổi khí hậu đang đóng góp một phần gây ra đợt nắng nóng thường xuyên hơn.
Nghiêm trọng hơn và kéo dài hơn trong những tháng hè.
Trong số các trường hợp tử vong, khoảng 30 người có bệnh lý nền.
Hầu hết trong độ tuổi từ 50 đến 90.
Tỷ lệ sốc nhiệt tăng cao ở Myanmar trong bối cảnh nắng nóng gay gắt trong tháng 4 khiến nhiều người phải nhập viện.
Số ca nhập viện do nắng nóng cũng tăng mạnh từ 8 ca trong tháng 3 lên tới hơn 50 trường hợp trong tháng 4.
Theo cơ quan khí tượng và thủy văn Myanmar, ngày 28 tháng 4 vừa qua là ngày nóng nhất trong tháng 4 ở Mandalay trong 77 năm.
Với nhiệt độ lên tới 44,8 độ C.